Trong lễ hội đón chào năm mới Xuân Kỷ Hợi năm 2019 diễn ra vào tối ngày 4 tháng 2.
Thị xã Hồng Ngự, nơi được mệnh danh là thủ phủ của cá tra Việt Nam.
Chính thức công bố trở thành một đô thị loại 3 trực thuộc tỉnh Đồng Tháp.
Nhân dịp này, địa phương cũng vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trước những đổi thay của vùng đất có lịch sử hơn 200 năm.
Chính quyền địa phương kêu gọi cả hệ thống chính trị và nhân dân.
Tiếp tục giữ gìn truyền thống đoàn kết, thống nhất ý chí, hành động, chung sức.
Quyết tâm xây dựng thị xã Hồng Ngự trở thành trọng điểm kinh tế phía Bắc của tỉnh.
Mục tiêu của thị xã Hồng Ngự là trở thành nơi đáng sống, đáng để đầu tư sản xuất trong khu vực.